Ban chỉ đạo 1237 tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ động thổ cất bốc quy tập hài cốt liệt sĩ.
Hy sinh trong thời kỳ chống Pháp tại thôn An Thổ, xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Trước đó, nhận được thông tin của thân nhân các liệt sĩ, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hải Dương.
Đã báo cáo với Ban chỉ đạo 1237 tỉnh, đồng thời phối hợp với các ban ngành, đoàn thể có liên quan.
Và cấp ủy chính quyền huyện Tứ Kỳ, xã Nguyên Giáp tổ chức đối thoại gặp gỡ nhân chứng.
Xác minh kết luận về phần mộ liệt sĩ.
Ngày 3 tháng 1 năm 1954, thực dân Pháp chở 14 tù binh từ nhà tù Hải Dương ra nhà tù ở thành phố Hải Phòng.
Khi đi qua địa bàn thôn An Thổ, xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ, Hải Dương bị trúng mìn.
Làm hai tù binh bị thương, 12 tù binh hy sinh.
Do là vùng bị Pháp tạm chiếm, nên sau khi sự việc xảy ra, nhân dân thôn An Thổ đã tổ chức chôn cất các tù binh.
Tại Gò Bồ Súng thuộc thôn An Thổ, xã Nguyên Giáp, trong đó 3 người đã được công nhận là liệt sĩ.
Còn lại chưa rõ danh tính.
Sau khi xác định được khu vực mộ liệt sĩ, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hải Dương đã báo Bộ Tư lệnh Quân khu 3.
Và Ban chỉ đạo 1237 tỉnh để tham mưu xây dựng kế hoạch về việc khảo sát, tìm kiếm, cất bốc.
Quy tập hài cốt liệt sĩ tại địa bàn thôn An Thổ, xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ.